hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Các tin tức mới nhất trong bản tin nhanh của chúng tôi.

Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội, nguyên nhân dẫn đến vụ án thương tâm này là do Phan Thị Trinh, mẹ của cháu bé mắc bệnh trầm cảm nặng và xuất hiện những ý nghĩ tiêu cực không làm chủ được bản thân.